Ngày 2 tháng 5, bà con tập trung tại đình Làng Thượng để nghe tuyên truyền về thắng lợi của cuộc biểu tình và kế hoạch đối phó với sự khủng bố của địch.
Chỉ một ngày sau đó, đình Làng Thượng lại trở thành nơi bọn thực dân phong kiến đàn áp, sát hại dã man đồng bào yêu nước Hạnh Lâm.
Ngày 4 tháng 5, thực dân Pháp và chính quyền phong kiến tay sai ở Nghệ An đã điều quân tới Hạnh Lâm khủng bố, trấn áp biểu tình và sát hại 18 người, làm bị thương 17 người.
Sự kiện ở Hạnh Lâm đẩy phong trào đấu tranh của nhân dân Thanh Chương lên cao trào mới, sôi động và quyết liệt hơn.
Chúng tôi may mắn được tới thăm và trò chuyện với nhân chứng cuối cùng trong phong trào Xô Viết Nghệ Tĩnh của huyện Thanh Chương, cụ Phan Tố Đức.
Dù đã 104 tuổi, cụ vẫn nhớ rất rõ.
Về phong trào quần chúng lúc đó để chuẩn bị cho các hoạt động đấu tranh trong huyện.
Sau sự kiện mùng 1 tháng 9 năm 1930, khi 2 vạn nhân dân của Tổng kéo về phá huyện đường.
Khiến tri huyện phải bỏ chạy đã đánh dấu việc nhân dân lên làm chủ, tự quyết định các vấn đề trong huyện.
Và ngay sau khi đánh đuổi được chính quyền phong kiến ở huyện, nhân dân Thanh Chương đã tập trung về đình Võ Liệt.
Đây đã trở thành trụ sở làm việc của chính quyền Soviet.
Từ đó, nơi đây cũng trở thành nơi dạy chữ quốc ngữ, diễn thuyết, treo cờ đảng và các sinh hoạt văn hóa của huyện.
Chúng tôi được ông Trần Văn Thìn, Chủ tịch Hội người cao tuổi.
Xã Võ Liệt và cũng nguyên là một thầy giáo, một người nghiên cứu lịch sử của huyện Thanh Chương đưa đến.
Giới thiệu về lịch sử của ngôi đình Võ Liệt, được mệnh danh là Văn Miếu của Nghệ An, gắn với phong trào Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Khi phong trào Xô Viết Nghệ Tĩnh nổi dậy thì nhân dân Thanh Chương dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Cũng đã tập trung.
Là vào về đình Võ Liệt.
Để đấu tranh lật đổ cái chính quyền phong kiến, để thực hiện được là cái chính quyền về tay nhân dân, về nông dân.
Thì cái sức mạnh của nhân dân Vô Liệt lúc đó và nhân dân Thanh Dương lúc đó là như một cái làn sóng.
Nó trào lên tất cả từ mọi ngọn núi, mọi dòng sông, từ mỗi nhà và mỗi người.
Từ đường lối của Đảng đó, tuy rằng là cái số đảng viên rất ít.
Nhưng mà nó gắn rất chặt.
Với mọi cái nhà, mọi ngõ và mọi đường thôn. Cho nên cái chủ trương đó nó thấm dần trong tất cả mọi người.
Cho nên khi có lệnh biểu tình thì toàn dân từ già đến trẻ, từ nam đến nữ, nam phụ lão ấu.
Kể cả qua dòng sông, kể cả qua núi, không ai dừng lại cả.
Tất cả đều ùa về để chúng ta thực hiện cái nhiệm vụ hoặc là một cái trách nhiệm giải phóng quê hương và giải phóng dân.

Cả các cuộc đấu tranh ngay từ những ngày đầu của phong trào Xô Viết Nghệ Tĩnh ở Thanh Chương.
Đã đóng góp một phần quan trọng cho sự hình thành của các tổ chức nông hội đỏ, tự vệ đỏ trên toàn tỉnh.
Những bước khởi đầu đó cũng tạo tiền đề cho cuộc biểu tình quy mô lớn của người dân Thanh Chương, Hưng Nguyên về Phủ Lị ngày 12 tháng 9 năm.